Sáng ngày 23 tháng 12 tại Hà Nội, Văn phòng Trung ương Đảng tổ chức hội nghị tổng kết công tác năm 2019, triển khai nhiệm vụ năm 2020.
Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, đồng chí Nguyễn Văn Nên, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh Văn phòng Trung ương Đảng đã tham dự hội nghị.
Trong năm 2019, Văn phòng Trung ương Đảng đã cơ bản hoàn thành tốt chương trình kế hoạch công tác trọng tâm đề ra, xử lý kịp thời nhiều vụ việc phát sinh bổ.
Dung, Văn phòng đã chủ động tham mưu xây dựng và sớm ban hành chương trình làm việc của Bộ Chính trị, Ban Bí thư, phục vụ tốt các hội nghị trung ương, cuộc họp của Bộ Chính trị, Ban Bí thư, lãnh đạo chủ chốt, các tiểu ban chuẩn bị Đại hội 13 của Đảng.
Tại hội nghị, đồng chí Trần Quốc Vượng yêu cầu năm 2020 là năm cuối của nhiệm kỳ, Văn phòng Trung ương Đảng tiếp tục làm tốt công tác tham mưu giúp Bộ Chính trị, Ban Chấp hành Trung ương, Ban Bí thư, các đồng chí lãnh đạo tổ chức thực hiện tốt chương trình làm việc, đổi mới, cải tiến công việc, ứng dụng triệt để công nghệ thông tin, nâng cao chất lượng phục vụ, đồng thời quan tâm đến công tác quy hoạch cán bộ.